Trong một động thái đáp trả từ phía Nga, cơ quan hàng không dân dụng Liên bang Nga thông báo.
Đóng cửa không phận đối với các hãng hàng không của Romania.
Trước đó, Bucharest đã cấm các hãng hàng không của Nga vào không phận của mình.
Qua đó gia nhập vào danh sách các nước tại Trung Âu đưa ra hành động tương tự.
Sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự tại vùng Donbass, miền đông Ukraine.
Trong một diễn biến liên quan, chính phủ Litva đã thông báo cấm các hãng hàng không của Nga.
Sử dụng không phận quốc gia Baltic này kể từ 22 giờ ngày 26 tháng 2.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Đức cũng đã chỉ thị chuẩn bị sẵn sàng.
Để đóng không phận Đức với máy bay Nga.
Trong khi đó, có dấu hiệu cho thấy máy bay Đức cũng không còn được phép bay trong không phận Nga.
Các quốc gia vùng Baltic là Estonia, Latvia và Litva cũng sẽ đóng không phận với máy bay Nga.
Lệnh cấm sẽ được áp dụng đồng thời và vô thời hạn với những máy bay được vận hành.
Bởi các hãng hàng không có giấy phép do Nga cấp.
Ngoại trừ các chuyến bay phải hạ cánh khẩn cấp hoặc chuyến bay nhân đạo.
Trước đó, Ba Lan, Cộng hòa Séc và Bulgaria cũng đã đóng cửa không phận với máy bay Nga.